Còn tại Đà Nẵng, trận mưa kéo dài trong đêm ngày 8 tháng 12 đến sáng ngày 9 tháng 12.
Đã khiến nhiều tuyến phố trung tâm bị ngập sâu trong biển nước, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từ đêm qua đến rạng sáng nay thì thành phố Đà Nẵng gặp rất nhiều những cơn mưa lớn như này.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì nhiều trục đường chính của thành phố hiện nay đang có tình trạng ngập lụt cục bộ từ 30 đến 70 cm.
Mưa lớn đã làm một số tuyến đường chính như Núi Thành, mùng 2 tháng 9, Tiểu La, Nguyễn Văn Linh.
Cùng nhiều tuyến đường khác tại thành phố Đà Nẵng ngập sâu do hệ thống cống thoát nước không kịp.
Nhiều phương tiện ô tô, xe máy khi tham gia giao thông đã bị chết máy, gây ách tắc cục bộ.
Có nơi nước tràn lên vỉa hè, vào nhà dân, hoạt động buôn bán đầu ngày gần như tê liệt.
Theo người dân thì đây là trận mưa lớn nhất trong vòng 2 năm qua.
Đến nay, mưa lớn vẫn chưa có dấu hiệu ngưng.
Nên tình hình ngập lụt vẫn sẽ còn tiếp diễn.
lâu lắm rồi trừ mới thấy ngập lụt
Là cách đây 2 năm là ngập vô cũng dạng.
Như thế này và năm cái tiếp thì ngập vô ngoài phía.

Coi như là ngập ngập nặng như.

Vẫn sẽ còn tiếp diễn.